Thành phố Hội An có kế hoạch trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đề xuất Trung ương cho phép phụ thu lệ phí môi trường trên mỗi đầu khách du lịch.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua, lượng rác ứ động tại bãi Cẩm Hà là hơn 272 tấn.
Mỗi ngày, Hội An phát sinh 100 tấn rác.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã yêu cầu thống kê các hộ dân có vườn rộng để hướng dẫn xử lý rác hữu cơ ngay tại nhà.
Xử lý nghiêm người vứt rác không đúng nơi quy định, ghi lại hình ảnh và công khai nơi công cộng.
Thành phố Hội An cũng có kế hoạch mua thùng đựng rác cấp cho các hộ dân, xử lý nước dỉ từ bãi rác để tránh gây ô nhiễm cho khu dân cư.
Ngoài ra, thành phố đang xem xét trình Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đề xuất với Trung ương thống nhất cho phép mức phụ thu lệ phí môi trường trên mỗi đầu khách du lịch đến tham quan.